Kính chào quý vị khán giả của chương trình Thủ đô ngày mới. Như thường lệ, trước khi đến với những nội dung chính của chương trình tuần này, mời quý vị theo dõi một số tin tức, sự kiện quan trọng của thủ đô trong tuần qua.
chương trình thủ đô ngày mới như thường lệ trước khi đến với những nội dung chính của chương trình tuần qua
Chủ tịch nước nhấn mạnh, cử tri thủ đô rất kỳ vọng sau Đại hội Đảng bộ thành phố, Hà Nội sẽ có bước phát triển mới, xứng đáng với vai trò, vị thế thủ đô, tiêu biểu cho cả nước để bạn bè thế giới trông vào, các địa phương khác học tập.
Để đáp ứng những kỳ vọng của cử tri thủ đô, Tổng Bí thư Chủ tịch nước mong muốn cán bộ lãnh đạo Hà Nội phải có bản lĩnh, trí tuệ, phương pháp, đặc biệt là phải đoàn kết thống nhất cao, huy động được sức dân.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng mong muốn cử tri tiếp tục đóng góp ý kiến, giúp các đại biểu Quốc hội hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao, thực hiện tốt nghị quyết của Quốc hội, xây dựng Hà Nội xứng đáng là thủ đô của cả nước, trung tâm đầu não quốc gia, thành phố vì hòa bình, văn hiến và anh hùng, thanh lịch, văn minh.
Sau 3 ngày làm việc, Đại hội đại biểu lần thứ 17 Đảng bộ thành phố Hà Nội bế mạc, hoàn thành toàn bộ nội dung chương trình đề ra và thành công tốt đẹp. Đại hội đã bầu ra Ban chấp hành Đảng bộ thành phố gồm 71 đồng chí, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy, Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Hà Nội Vương Đình Huệ khẳng định, Ban chấp hành Đảng bộ thành phố Hà Nội khóa 17 sẽ kiên quyết khắc phục những hạn chế, khuyết điểm, vận dụng, kế thừa, phát triển sáng tạo các bài học kinh nghiệm quý báu của Ban chấp hành các khóa trước.
Đoàn kết thống nhất, phát huy dân chủ, tinh thần trách nhiệm trước Đảng bộ và nhân dân thủ đô, đặt lợi ích chung lên trên hết, gương mẫu đi đầu, toàn tâm toàn ý xây dựng Đảng bộ Hà Nội thực sự trong sạch vững mạnh.
Tốt hơn. Thưa quý vị và các bạn, thời gian qua, các chương trình xúc tiến thương mại đã trở thành cầu nối quan trọng trong việc thúc đẩy cơ hội hợp tác giữa doanh nghiệp, nhà phân phối và người tiêu dùng.
Đây cũng là cơ hội để các doanh nghiệp quảng bá sản phẩm, tìm hiểu được thị trường và nhu cầu của khách hàng, từ đó đưa ra những chiến lược mới phát triển phù hợp với xu thế của thị trường.
Tại Hà Nội, việc đẩy mạnh các hoạt động xúc tiến thương mại và nâng cao chất lượng sản phẩm ô cốp đang được thực hiện đồng bộ với nhiều chương trình kết nối cung cầu hợp lý, hiệu quả.
Góp phần quan trọng trong việc tìm kiếm thị trường cho các sản phẩm vươn xa hơn nữa.
Có thể nói chương trình ô cốp đã tạo ra một sân chơi bình đẳng, tạo sự cạnh tranh lành mạnh giữa các nhà sản xuất, khuyến khích được sự tham gia của cộng đồng.
Khai thác, duy trì và phát huy được những giá trị tiềm năng của các nghề, làng nghề, đặc sản vùng miền, tạo ra nguồn sản phẩm phong phú, bảo đảm về chất lượng, tạo việc làm ổn định, tăng thu nhập cho người lao động.
Trong thời gian qua, nhiều hoạt động xúc tiến thương mại của chương trình Ô cốp Hà Nội đã được triển khai.
Thông qua các sự kiện xúc tiến thương mại, các sản phẩm ô cốp và các đặc sản vùng miền bước đầu được người tiêu dùng nhận diện thương hiệu sản phẩm ô cốp và đánh giá cao về chất lượng, tạo được niềm tin đối với người tiêu dùng thủ đô.
Chúng tôi cho rằng đây là những cái hoạt động mang cái tính chất quảng bá rất là tốt cái hình ảnh các cái sản phẩm của các doanh nghiệp, người sản xuất tới người tiêu dùng thủ đô và qua thông tin đại chúng thì tới người tiêu dùng cả nước.
Chúng tôi cho đây là cái sẽ giúp cho các doanh nghiệp quảng bá tốt nhất các cái hình ảnh, các cái sản phẩm của mình một cách trải nghiệm thực tế.
Cái chương trình giới thiệu quảng bá những sản phẩm qua những phiên chợ cũng như là các cái hội thảo kết nối các cái đặc sản, các cái sản phẩm OCOP vào trong cái thị trường là một cái chương trình mà hết sức là quan trọng.
Bởi vì chỉ có như vậy thì các cái sản phẩm OCOP sẽ mới đến được với tận tay cái người tiêu dùng.
Qua cái chương trình này thì các cái sản phẩm OCOP sẽ có cái cơ hội để giới thiệu trực tiếp với những người tiêu dùng.
Để từ đó có thể trao đổi giao lưu để vấn đề định hướng những cái thông tin phản hồi của người tiêu dùng để có định hướng trong vấn đề sản xuất được tốt hơn.
Để đẩy mạnh các hoạt động xúc tiến thương mại, đưa sản phẩm vươn xa hơn và có chỗ đứng trên thị trường, Hà Nội thường xuyên tổ chức cho các doanh nghiệp tham gia các hội chợ.
Tăng cường hoạt động quảng bá giới thiệu và xúc tiến tiêu thụ sản phẩm ô cốp qua hệ thống sàn giao dịch thương mại điện tử, tổ chức nhiều đoàn khảo sát thị trường trong nước và ngoài nước.
Qua đó, tạo điều kiện cho các doanh nghiệp tiếp xúc với các đối tác, tạo ra những cơ hội hợp tác làm ăn mới cho các sản phẩm thế mạnh. Ở trong cái chương trình OCOP thì cái chu trình của nó là cái chu.
Trình cuối cùng đó là để xúc tiến cái sản phẩm đưa ra thị trường. Thì ở Hà Nội chúng tôi cũng đã xác định đây là một nhiệm vụ rất quan trọng và quyết định cho vấn đề cái sản phẩm OCOP đi vào đâu vào đâu. Chính vậy cho nên là chúng tôi ngoài cái việc tổ chức những cái sự kiện để giới thiệu và cấp giấy chứng nhận sản phẩm OCOP của riêng Hà Nội, trong năm chúng tôi tổ chức để giới thiệu sản phẩm OCOP không những của Hà Nội và chúng tôi còn các vùng miền trong cả nước.
Khi tổ chức ra vùng như vậy thì để tạo điều kiện cho các chủ thể có cái sản phẩm OCOP, các đặc sản vùng miền có tiềm năng để tham gia OCOP.
Để trao đổi, giao lưu và học hỏi kinh nghiệm lẫn nhau trong vấn đề là làm công tác thị trường.
Thứ hai cũng là giới thiệu để cho các đơn vị phân phối trên địa bàn thành phố cũng như ở trong khu vực đến đây để kết nối.
Và đặc biệt là để người tiêu dùng ở trong nước và quốc tế.
Nhận diện được cái sản phẩm OCOP.
Mới đây, nhằm tạo sự kết nối, giao thương cho sản phẩm ô cốp, Hà Nội đã tổ chức sự kiện giới thiệu, quảng bá sản phẩm ô cốp gắn với các tỉnh đồng bằng sông Hồng.
Tại sự kiện đã có 150 gian hàng của 9 tỉnh thành phố vùng đồng bằng sông Hồng tham gia trưng bày, giới thiệu sản phẩm.
Bên cạnh đó, 18 tỉnh thành phố trong cả nước cũng đã tham gia để giới thiệu các sản phẩm đặc trưng, đặc sản với gần 1.000 sản phẩm đã được cấp chứng nhận OCOP.
Trên 2.000 sản phẩm đặc sản vùng miền tiềm năng tham gia chương trình ô cốp.
Thông qua những cái hoạt động như này thì các cái chủ thể người ta tìm đến với nhau, kết nối với nhau.
Đặc biệt là không chỉ ở trong nước mà đã có những cái việc kết nối ra bên ngoài thị trường.
Thì có nói là về cái mặt kinh tế, về mặt văn hóa, về mặt quảng bá hình ảnh.
Đặc biệt là một cái cơ hội để các cái nhà vườn người ta nắm bắt thị trường, khảo nghiệm.
Từ đó đưa những cái sản phẩm tốt hơn.
Chúng ta kết nối ngay tại trong nước để chúng ta phát huy những cái giá trị tiềm năng của ta.
Nhưng mà gắn với việc nâng cao cái giá trị gia tăng nhưng phải gắn với phát triển bền vững.
Một trong những cái để mà khai thác những giá trị khác biệt, cái mà những cái tiềm năng của mình chính là gắn với cái giá trị văn hóa.
Người ta đến mua sắm là người ta trải nghiệm vào một cái không gian văn hóa.
Từ đấy thì người ta sẽ có cái dịp để tìm hiểu.
Các cái chủ thể người ta tham gia vào đây, người ta cũng có điều kiện.
Và nhận thức được cái việc mình phải mang đây những cái sản phẩm không chỉ an toàn, thân thiện môi trường.
Mà mang ở đây những cái câu chuyện văn hóa, những cái thông điệp về sản phẩm.
Thì tôi nghĩ là đây là một cách làm bền vững.
Chương trình ô cốp của nông thôn mới của Hà Nội tổ chức ra rất tốt cho những cái doanh nghiệp và những hiệp hội nông nghiệp sạch của tôi là.
Để chúng tôi giúp đỡ chúng tôi là quảng bá, phát triển, giới thiệu về mặt hàng sản phẩm của tỉnh Nam Định đi rộng hơn nữa.
Rất mong là tỉnh, nhà nước và Hà Nội là tổ chức cho nhiều.
Chương trình như này để chúng tôi có cơ hội để mà quảng bá.
Hầu hết các sản phẩm tham gia trưng bày đều có chất lượng tốt.
Gian hàng được khách hàng đánh giá cao với nhiều chủng loại sản phẩm phong phú, đa dạng.
Khu ẩm thực được trang trí đẹp mắt, bố trí gọn gàng, gây ấn tượng cho du khách.
Trong 5 ngày diễn ra sự kiện, đã có khoảng trên 5.000 lượt người tham dự.
Trong đó có khoảng 1.000 lượt khách nước ngoài.
Doanh số bán hàng đạt trên 8 tỷ đồng.
Thông qua các hoạt động văn hóa nghệ thuật, ẩm thực đặc trưng vùng miền.
Nhằm tăng cường giao lưu, kết nối giữa các tỉnh đồng bằng sông Hồng với Hà Nội.
Các địa phương trong nước và du khách quốc tế. Với những cái kết quả đạt được như thế này và đặc biệt với cái trong 5 ngày diễn ra cái sự kiện thì cái doanh số đợt này đã cao hơn cái đợt trước rất nhiều. Chúng tôi cũng cuối tháng này thì chúng tôi tổ chức cái sự kiện của đồng bào miền Trung Tây Nguyên, sản phẩm OCOP của cái vùng miền Trung Tây Nguyên.
Và cũng bên cạnh cái biểu trưng của cái sự kiện thì chúng tôi sẽ có những cái trưng bày mà khác biệt toàn bộ từ trước đến giờ.
Đây là một hướng để mời gọi du khách và tất cả những người quan tâm đến cái sự kiện OCOP.
Để nâng cao giá trị sản phẩm ô cốp.
Thời gian tới, Hà Nội sẽ tăng cường các hoạt động xúc tiến thương mại để đưa các sản phẩm ô cốp vào các hệ thống siêu thị.
Cửa hàng kinh doanh nông sản thực phẩm an toàn, cửa hàng kinh doanh đồ thủ công mỹ nghệ.
Điểm tư vấn giới thiệu và bán các sản phẩm.
Ô cốp, các sàn giao dịch điện tử, bán hàng online nhằm đưa sản phẩm ô cốp trở thành một thương hiệu mạnh. Rồi tôi quay lại.
Được đông đảo người tiêu dùng trong nước và quốc tế quan tâm sử dụng.
Những hình ảnh vừa rồi cũng đã khép lại chương trình Thủ đô ngày mới tuần này của truyền hình Nhân dân.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.